Tính đến sáng ngày 13 tháng 3, Hàn Quốc ghi nhận thêm 110 ca nhiễm SARS-CoV-2, nâng tổng số ca nhiễm.
Virus corona chủng mới này lên gần 8.000 người. Con số 110 trường hợp cũng là số ca nhiễm mới.
Ghi nhận trong ngày thấp nhất trong hơn 2 tuần qua tại Hàn Quốc. Tính đến thời điểm hiện tại.
Tổng số ca nhiễm SARS-CoV-2 tại Hàn Quốc là 7.979 trường hợp.
Trong khi đó, theo Trung tâm Kiểm soát và Ngăn ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc, số ca mắc COVID-19 được.
Chữa khỏi và xuất viện trong ngày 12 tháng 3 là 177 người, nâng tổng số trường hợp được chữa khỏi.
Lên 510 người. Đây cũng là lần đầu tiên số ca khỏi bệnh nhiều hơn số ca nhiễm mới được ghi nhận.
Trong ngày tại Hàn Quốc.